Thời gian qua liên tục xảy ra nhiều vụ tai nạn làm chết người vì lật ghe xuồng trên các đập hồ thủy điện.
Thế nhưng tình trạng người dân đi lại bằng ghe xuồng trên hồ chứa thủy điện không trang bị áo phao.
Không có các biện pháp bảo hộ an toàn vẫn tái diễn.
Tai nạn rủi ro luôn hiện hữu cho người và phương tiện đi lại trên các công trình thủy lợi vùng cao.
Ngày nào cũng vậy, anh Đinh Văn Hoa cùng người thân vào dãy bên kia hồ chứa nước nước trong bằng chiếc xuồng máy của gia đình.
Chở mì, chở keo, anh Hoa ra vào dãy hàng chục lần mỗi ngày.
Không áo phao, không phao cứu sinh, 3 năm qua anh vẫn đi lại bằng phương tiện này trên hồ chứa nước nước trong.
Biết nguy hiểm nhưng anh cũng không quan tâm đến việc trang bị bảo hộ an toàn cho mình và người thân.

ngày nào cũng vậy anh hoa cùng người thân vào dãy hàng chục lần mỗi ngày
Không ít tai nạn thương tâm xảy ra do người dân chủ quan đi lại mất an toàn trên các hồ chứa, hồ thủy điện, đập dâng.
Bên cạnh việc quản lý lỏng lẻo của địa phương thì chính người tham gia giao thông đường thủy cũng chủ quan, xem thường tính mạng của mình.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi cần có biện pháp kiểm soát, xử lý nghiêm để tránh những tai nạn đáng tiếc trên các công trình ở miền núi cao.